Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 phê chuẩn lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Ngọc Phượng, sinh năm 1991, trú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước, về tội cố ý gây thương tích. Trước đó vào ngày 7 tháng 11, Công an phường Phú Mỹ tiếp nhận tố.

Nhận được điện thoại của Phượng báo tin con gái bị bệnh nặng phải đưa vào bệnh viện quận 7 cấp cứu.
Và sau đó được chuyển lên cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 tp hcm.
Khi vào bệnh viện thì thấy cháu bé đã toàn thân tím tái hôn mê, trên người có nhiều vết bầm tím.
Do đó bố bé gái đã đến công an phường Phú Mỹ trình báo vụ việc và được cơ quan chức năng lập hồ sơ tiếp nhận, xác minh làm rõ.
Đến 7 giờ 10 phút ngày 8 tháng 11, bé gái tử vong tại khoa cấp cứu Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm.
Sau khi nhận được tin báo, công an quận 7 đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp và Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hcm.
Tiến hành khám nghiệm điều tra tại hiện trường, giải phẫu tử thi và xác định nguyên nhân chết của bé gái là do chấn thương sọ não.
Sau đó công an quận 7 tiến hành mời đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng và Trần Trọng Hữu là chồng của Phượng về làm việc.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Phượng khai nhận từ khi ở với Phượng, bé gái thường xuyên quấy khóc nên Phượng đã bực bội.
Cộng thêm việc bố bé gái không trả tiền công đúng hẹn, người phụ nữ này đã nhiều lần dùng tay và cán chổi nhựa đánh vào mặt, tay chân của bé gái.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, khi bé quấy khóc thì Phượng tát mạnh vào mặt và tác động mạnh vào vùng đầu bé gái nhiều lần.
Trước những lời khai và bằng chứng thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 bắt khẩn cấp Phượng và làm rõ hành vi của Hữu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng có ý định cướp ngân hàng đã bị bắt giữ ngay khi gây án.
Vụ việc vừa xảy ra vào tối nay tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng gây án là Trần Thanh Luân, sinh năm 1997, chú tỉnh Đồng Tháp, đã bị công an thành phố Sa Đéc tạm giữ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, vào 16 h 45 phút ngày 15 tháng 11, cán bộ công an phường đã nhận được điện thoại từ phòng giao dịch ngân hàng Sacombank chi nhánh Đồng Sa Đéc.
Báo tin ngân hàng bị cướp, lực lượng công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường và bắt giữ đối tượng.
Qua làm việc ban đầu, Luân khai nhận do vay tiền của công ty tài chính từ năm 2018 đến nay với tổng số tiền 50 triệu đồng và vay của một cá nhân với số tiền 15 triệu đồng không có khả năng chi trả.
Cách đây 2 ngày, đối tượng đã đi mua bật lửa hình cây súng và một số đồ dùng để chế tạo bom giả làm phương tiện gây án.
Vào chiều ngày hôm nay, Luân đã đến ngân hàng vừa giao dịch chuyển tiền.
Lợi dụng vắng khách, đối tượng đã dùng súng và bom tự chế khống chế các nhân viên ngân hàng, yêu cầu nhân viên ngân hàng bỏ tiền vào ba lô.
Khi các nhân viên ngân hàng bỏ vào ba lô số tiền 1,75 tỷ đồng thì lực lượng công an kịp thời đến hiện trường khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ dụng cụ gây án và số tiền 1,75 tỷ đồng.
Tại Nghệ An vào ngày hôm nay, Công an thành phố Vinh đã phá chuyên án lừa đảo dưới hình thức mua bán xe máy qua mạng.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Phạm Văn Tuấn và Lê Tiến Lâm cùng chú tại Hải Phòng.
Kiếm trên trang trợtot.com thông tin mua bán xe máy rồi lần lượt đóng giả là người mua bán xe để liên hệ với người có nhu cầu.
Sau khi gặp nhau, các đối tượng tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối để lừa bị hại chuyển tiền qua ngân hàng rồi chiếm đoạt.
Qua sao kê tài khoản ngân hàng, lực lượng chức năng đã phát hiện các đối tượng đã chiếm đoạt của nhiều bị hại hàng trăm triệu đồng.

Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán, lực lượng công an đã bắt quả tang tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền trên địa bàn xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm.
Nhận được tin báo của người dân tại khu đất trống thuộc ấp Ngã Chánh, xã Hiếu Nhơn có nhóm nhiều người tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tổ công tác phối hợp triển khai lực lượng triệt xóa tụ điểm đánh bạc này.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang 12 người đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Thu giữ tăng vật gồm 5 con gà, 10 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, 20 cuộn băng keo, tạm giữ 11 điện thoại, 24 xe mô tô cùng số tiền hơn 79 triệu đồng.
Vào sáng nay, lực lượng công an trên toàn quốc đã đồng loạt ra quân triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo kế hoạch thì đợt cao điểm sẽ bắt đầu từ nay cho đến hết ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Theo đó, lực lượng công an sẽ tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp nắm chắc từ sớm từ xa.
Từ cơ sở, chủ động phân tích, dự báo tình hình, đối tượng và những vấn đề liên quan để kịp thời triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh hiệu quả, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trong đó đẩy mạnh tấn công chấn áp các loại tội phạm, tập trung chấn áp mạnh tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen, tội phạm sử dụng vũ khí vật liệu nổ gây án.
Triệt phá các đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia, tội phạm tham nhũng, kinh tế buôn lậu, gian lận thương mại.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Ngọc Phượng, trú tại tỉnh Bình Phước, là nghi phạm trong vụ bạo hành bé 17 tháng tuổi tử vong.
Qua điều tra, Phượng được bố cháu bé thuê trông giữ cháu.
tuy nhiên đêm ngày sáu tháng mười một phượng đã báo tin cháu phải nhập bệnh
Phượng đã báo tin cháu phải nhập viện trong tình trạng toàn thân tím tái hôn mê, trên người có nhiều vết bầm tím và tử vong vào ngày 8 tháng 11.
Vào cuộc điều tra, nguyên nhân tử vong là do chấn thương sọ não.
Phượng khai do cháu hay quấy khóc và bố không trả tiền đúng hẹn nên đã bực tức thường dùng tay chổi để đánh và tát cháu bé.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia vừa được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình triệt phá thành công.
Hả?
Cụ thể vào chiều ngày 14 tháng 11 trên quốc lộ 1A đoạn thuộc xã Trung Trạch, huyện Bố Trạch.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với hải quan và công an tỉnh Quảng Bình bắt quả tang Đinh Xuân Thư, quê Hải Phòng.
Đang vận chuyển 1 kg ma túy đá.
Thư khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Khăm Muộn, Lào về Việt Nam.
Vụ án đang được điều tra mở rộng để truy bắt các đối tượng có liên quan.
Nguyên là đội trưởng đội quản lý trật tự đô thị thị xã Cửa Lò, Lê Văn Bình lại có hành vi lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Bình vừa bị công an tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam.
Bình đã đưa ra các thông tin về các thửa đất có vị trí đẹp, có khả năng sinh lời cao để kêu gọi góp vốn.
Từ tháng 1 cho đến tháng 4 năm 2021, đối tượng đã kêu gọi nhận tiền góp vốn và lừa đảo 29 tỷ đồng của 4 bị hại tại Nghệ An và Hà Tĩnh.
Số tiền này Bình đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Khám xét chỗ ở của Bình, cơ quan công an thu giữ nhiều giấy tờ liên quan đến thỏa thuận và cam kết mua bán đất.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo ai là bị hại của Lê Văn Bình thì liên lạc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh để được giải quyết.
Hơn nửa tấn pháo là tang vật mà lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đã thu giữ được sau khi bắt giữ hai đối tượng.
Là Điểu Ó và Điểu Ngân Anh cùng chú tại huyện Bù Gia Mập của tỉnh Bình Phước.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát đoạn biên giới, lực lượng chức năng đã phát hiện 4 đối tượng có hành vi vận chuyển pháo nổ nhập lậu qua biên giới.
Trong đó hai đối tượng đã lợi dụng địa hình để bỏ trốn.
Hai đối tượng còn lại cùng toàn bộ tăng vật là hơn nửa tấn pháo lậu cùng phương tiện đã bị bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận được một đối tượng ở xã Đắc Ơ thuê vận chuyển.
Thưa quý vị, tình trạng trộm cắp thiết bị hủy hoại tài sản tại các công trình trọng điểm công cộng không chỉ gây thiệt hại lớn về kinh tế mà còn ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, an ninh quốc gia.
Do vậy, việc đảm bảo cho công trình hoạt động an toàn có hiệu quả là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Trong đó cần có những giải pháp nhằm ngăn chặn triệt đề nguy cơ trộm cắp tài sản cũng như là các hành vi làm hư hỏng cơ sở vật chất của công trình.
Ghi nhận tại công trình điện gió.
Tỉnh Quảng Bình. Cụm trang trại điện gió B và T với 60 trụ tua bin và công suất sắp đặt 252 MW trải dài trên diện tích rộng lớn ở hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Mặc dù nhà đầu tư, đơn vị quản lý, vận hành luôn chú trọng đến công tác đảm bảo an ninh an toàn cho công trình, tuy nhiên còn không ít khó khăn trong công tác quản lý bảo vệ.
Từ năm 2021 đến nay, tại công trình này đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản là các vật tư, cấu kiện, bộ phận bằng kim loại ngoài trời.
Tại các trụ tua bin gió được lắp đặt. Không chỉ vậy, hành vi trộm cắp đã gây hư hỏng cơ sở vật chất của công.
các vật tư đã được lắp đặt không chỉ vậy hành vi trộm cắp đã gây hư hỏng cơ sở vật chất của công trình
Mặc dù các vụ trộm cắp xảy ra đã được lực lượng công an phối hợp với các đơn vị tham gia quản lý vận hành, nhanh chóng điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, các cấu kiện, bộ phận bị trộm cắp, bị làm hư hỏng phần lớn được nhập khẩu từ nước ngoài nên phải mất nhiều thời gian, chi phí để khắc phục, sửa chữa.
Gây khó khăn cho công tác bảo trì, vận hành công trình và làm giảm sản lượng điện phát lên lưới điện quốc gia và gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Cái cấu kiện này thực ra cái số cá sấu mà trộm cắp và bán ra thị trường thì giá rất là thấp, nhỏ giống như giá sắt vụn thôi, vài ba chục ngàn, vài ba trăm ngàn.
Nhưng để mà hoàn trả lại nguyên trạng ban đầu thì chúng tôi phải tốn thời gian làm việc với các đối tác nước ngoài để chuyển thiết bị về và tốn rất nhiều thời gian.
Và do đó đã gây cho chúng tôi một số khó khăn trong cái vận hành.
Để ngăn chặn triệt để tình trạng trên.
Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với đơn vị quản lý, vận hành dự án, tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra công tác đảm bảo an ninh an toàn của công trình.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh với các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật, chỉ đạo lực lượng công an xã thường xuyên nắm bắt tình hình địa bàn, tuyên truyền, giáo dục pháp luật.
Để người dân nâng cao ý thức, trách nhiệm, tinh thần cảnh giác và tố giác các hành vi vi phạm, cùng chung tay bảo vệ công trình điện gió.
công an tỉnh quảng bình đã phối hợp với đơn vị quản lý vận hành dự án tăng cường công tác tuần tra kiểm tra công tác đấu tranh với các đối tượng có hành vi vi phạm
Thì ngoài các giải pháp của các lực lượng chức năng, chủ đầu tư, yếu tố quan trọng nhất vẫn là ý thức trách nhiệm và sự chung tay bảo vệ công trình của mỗi người dân.
Có như vậy sẽ góp phần cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc gia và môi trường thu hút đầu tư.
Vào sáng nay, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa phối hợp cùng đồn công an khu công nghiệp Biên Hòa tiến hành kiểm tra cơ sở tái chế linh kiện điện tử đã qua sử dụng.
Tại lô 8 đường số 5, khu công nghiệp Biên Hòa 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa, phát hiện hàng chục tấn chất thải rắn nguy hại chưa qua xử lý đang được tàng trữ tại đây.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện diện tích nhà xưởng rộng khoảng 2.800 m2 với 30 công nhân lao động đang làm việc bóc tách các chi tiết trong linh kiện bo mạch điện tử đã qua sử dụng.
Và một máy ép thủy lực dùng để ép các thành phẩm thành từng khối.
Theo chủ cơ sở, tất cả các linh kiện bo mạch điện tử đã qua sử dụng.
Được thu mua từ các thương lái trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh, sau đó đem về tập kết cho công nhân phân loại.
Sau khi bóc tách phân loại xong thành phẩm gồm nhựa và kim loại được ép thành khối, sau đó bán lại cho các thương lái để kiếm lời.
Chủ cơ sở chưa xuất trình được các giấy tờ có liên quan về hoạt động tái chế linh kiện bom mạch điện tử đã qua sử dụng tại địa chỉ nói trên.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm, đồng thời tạm giữ xe container cùng toàn bộ hàng hóa trên xe và khoảng 50 tấn gồm các linh kiện bo mạch điện tử đã qua sử dụng để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an trên toàn quốc đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân, triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo kế hoạch thì đợt cao điểm sẽ bắt đầu từ ngày 15 tháng 11 năm 2022.
Cho đến hết ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Tại Bắc Giang, ngay sau khi nghe quán triệt chỉ thị, lãnh đạo công an tỉnh Bắc Giang đã phát mệnh lệnh tấn công, trấn áp tội phạm đến toàn lực lượng.
Cùng với đó, tiếp tục thực hiện có hiệu quả cao điểm 90 ngày đêm cấp căn cước công dân, đẩy mạnh vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ trái phép dịp Tết Nguyên đán và lễ hội. Các đơn vị duy trì nghiêm chế độ trực ban, trực chỉ huy, thường trực chiến đấu, bảo đảm lực lượng phương tiện đáp ứng.
Các lực lượng đã tổ chức diễu hành biểu dương lực lượng trên các trục đường chính tại thành phố Bắc Giang.
Trong thời gian này, toàn lực lượng công an Lạng Sơn sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình địa bàn, kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội và các lễ hội xuân trên địa bàn tỉnh. Tăng cường phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, hành vi sai phạm về pháo, buôn bán hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tự đô thị, phòng chống cháy nổ. Mục tiêu Công an tỉnh Hải Dương đề ra trong đợt cao điểm này là nắm chắc tình hình từ xa, từ sớm, từ cơ sở, huy động 100% lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh trấn áp tội phạm, tạo thế tấn công áp đảo, không để tội phạm có cơ hội, điều kiện hoạt động.
Trong đó, tập trung tấn công, trấn áp mạnh mẽ các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy, các băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan đến tín dụng đen, tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án, kiên quyết không để tình trạng sử dụng pháo nổ trái phép trước, trong và sau Tết Nguyên đán, xử lý nghiêm hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, đua xe trái phép, đặc biệt vào các dịp lễ Noel, Tết Dương lịch 2023, Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân.
Ngay sau phát lệnh ra quân của Giám đốc Công an tỉnh, các lực lượng Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức diễu hành biểu dương lực lượng, tạo khí quyết tâm tấn công, trấn áp tội phạm trong toàn lực lượng, đồng thời tổ chức tuần tra vũ trang trên địa bàn thành phố, trung tâm các huyện thị xã, các khu vực giáp ranh để kịp thời phát hiện, phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, các hành vi gây rối trật tự công cộng, trật tự an toàn giao thông, góp phần bảo đảm an toàn tuyệt đối Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 và các sự kiện lớn của đất nước, của tỉnh.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Cũng bắt đầu từ sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi thuộc phòng 8 Cục Cảnh sát giao thông đồng loạt ra quân nhằm tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông, phục vụ nhân dân đi lại thuận tiện an toàn, thông suốt trước, trong và sau Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán 2023.
Các chốt kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông được bố trí tại khu vực trạm soát vé trên tuyến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi bắt đầu từ nay cho tới hết ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Các tổ công tác sẽ thường xuyên tổ chức tuần tra chốt chặn, tập trung xử lý vi phạm của các phương tiện vận tải.
Trong đó lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm tài xế vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, phương tiện quá tải quá khổ, cơi nới thành thùng, chở quá số người quy định, đậu đỗ đón trả khách trên cao tốc.
Sử dụng giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp, giấy tờ bị tẩy xóa sửa chữa, không nhường đường cho xe ưu tiên, chuyển làn không có tín hiệu báo trước khi chạy trên cao tốc.
Ngoài ra, các tổ công tác còn tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm và gian lận thương mại hoạt động trên cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Cao điểm 90 ngày đêm triển khai các giải pháp bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu phục vụ triển khai quy định của Luật Cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2022 của Bộ Công an đang bước vào giai đoạn nước rút.
Công an các địa phương, đặc biệt là tại những vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới với những khó khăn đặc thù đang nỗ lực ngày đêm để kịp hoàn thành tiến độ đề ra.
Xã Trường Sơn là xã miền núi nằm ở phía tây của huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tuyến biên giới hơn 40 km giáp nước bạn Lào.
Dân số của xã hơn 5.000 nhân khẩu, trong đó dân tộc Vân Kiều chiếm 62.
Dân cư phân bố.
Rải rác trong 19 thôn bản, nhiều khu vực xa xôi cách trung tâm xã cả ngày trời di chuyển.
Để bảo đảm dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống, phục vụ cấp căn cước công dân, nhiệm vụ quan trọng nhất của cao điểm 90 ngày đêm.
Thời gian qua, công an xã đã tập trung toàn bộ lực lượng xuống các thôn bản, về tận từng nhà dân, phát huy vai trò của già làng trưởng bản để thu thập nguồn thông tin chính xác.
Bà con dân bản ở đây thì đa số là.
Trình độ học vấn họ thấp và có một số người là có cha có mẹ nhưng mà họ không đăng ký kết hôn hoặc là ly hôn không có bố.
Và một số người là họ sinh ra họ không nhớ họ tên bố mẹ nên là rất khó khăn.
Vì vậy nên chúng tôi đã về tới từng nhà, gặp từng người trưởng bản, già làng hoặc để hỏi họ và sau đó thu thập lại các thông tin.
Ngay từ khi triển khai chiến dịch cao điểm 90 ngày đêm và kể cả trước đó, cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là những người trực tiếp.
Làm nhiệm vụ rà soát, nhập dữ liệu dân cư của công an xã Trường Sơn không mấy khi rời trụ sở trước 22 giờ.
Ban ngày chúng tôi về tại địa phương, rà soát, đi từng nhà, ra từng ngõ, hỏi từng thông tin của bà con.
Sau đó buổi tối thì chúng tôi tập trung lại thống kê và nhập vào các hệ thống của máy.
Đến thời điểm hiện tại, một số nội dung đã hoàn thành theo đúng các mốc tiến độ của chiến dịch.

Dữ liệu dân cư đã được làm sạch.
Từ nay cho đến ngày 30 tháng 12, 1.033 công dân còn lại trên địa bàn xã sẽ được công an huyện xuống trực tiếp địa bàn làm căn cước công dân.
Tôi có 8 cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Bây giờ là không còn là anh này làm việc này kia nữa, tức là tất cả các bộ chỉ tập trung cho cái nhiệm vụ chính là nhiệm vụ kế hoạch của bộ, kế hoạch của tỉnh, kế hoạch của huyện.
Và mình sẽ tập trung làm ngày làm đêm theo tinh thần chỉ đạo của giám đốc.
Và cũng như trưởng công an huyện là làm hết việc chứ không phải là làm hết giờ.
Chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng công an xã phối hợp chính quyền địa phương thường xuyên tuyên truyền trong người dân, cán bộ nhân dân trên địa bàn để cùng với toàn hệ thống chính trị vào cuộc để thực hiện tốt cái chỉ tiêu đề ra.
Cấp căn cước công dân, cấp định danh điện tử, dịch vụ công trực tuyến, chuẩn bị các điều kiện bảo đảm việc triển khai thực hiện hiệu quả.
Kịp thời quy định của luật cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu.
Số tạm trú hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022 và tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06, được công an các địa phương xác định là mệnh lệnh chiến đấu.
Mọi nỗ lực nhằm mục tiêu đạt được tiến độ đã đề ra.